Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Đinh Công Nhật.
Trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định. Nhật là đối tượng đã giết chủ nợ rồi chôn xác phi tang.
Theo cáo trạng, Nhật vay của Phan Văn Dũng hơn 700 triệu đồng và Dũng đã nhiều lần đòi nhưng Nhật không trả.
Chiều ngày 6 tháng 1 năm 2022, Dũng tiếp tục đến gặp Nhật đòi nợ, song Nhật vẫn không trả, dẫn đến hai bên mâu thuẫn.
Nhật đã dùng ghế gỗ đập vào đầu của Dũng, sau đó dùng tay bóp cổ Dũng dẫn đến tử vong.
Chưa dừng lại, đối tượng còn đưa thi thể của nạn nhân đi giấu ở nghĩa địa xã Mỹ Cát, huyện Phú Mỹ, hòng che giấu hành vi tội lỗi của mình.
Trong quá trình làm việc với cơ quan điều tra, Đinh Công Nhật khai báo quanh co, gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra.
Song với sự phối hợp chặt chẽ của cơ quan tố tụng và sự giúp đỡ của nhân dân, vụ việc đã được làm sáng tỏ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng 20 năm tù giam.